Trong bối cảnh sau đại dịch hiện nay, Việt Nam đang có nhiều cơ hội để phục hồi nền kinh tế.
Với luồng dịch chuyển đầu tư từ các tập đoàn đa quốc gia công nghệ cao đứng đầu chuỗi cung ứng.
Nhưng làm sao tận dụng được thời cơ này, tạo ra lợi thế cạnh tranh hơn các quốc gia khác cùng tham gia đường đua?
Vấn đề vẫn là vấn đề nóng.
Số liệu Cục Đầu tư nước ngoài công bố cho thấy đến thời điểm này.
Tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài FDI đạt 15,67 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Bạc Liêu, Bà Rịa Vũng Tàu và thành phố Hồ Chí Minh là ba khu vực thu hút FDI nhiều nhất với hơn 8 tỷ đô la Mỹ.
Quy mô các dự án đầu tư mới cũng tăng lên đáng kể.
Dự án nhà máy điện khí tự nhiên hóa lỏng Bạc Liêu có tổng vốn đầu tư đăng ký lên đến 4 tỷ đô la Mỹ.
Dự án nhà máy sản xuất lốp xe Radial Jinyu Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư 300 triệu đô la Mỹ. Dự án Victory, nhà máy sản xuất sản phẩm điện tử công nghệ cao tại Đồng Văn, Hà.
Các quốc gia đang tìm cách giảm thiểu sự phụ thuộc vào một thị trường.
Dẫn đến xu hướng của các doanh nghiệp FDI lớn thực hiện cấu trúc lại hệ thống cung cấp nguyên vật liệu.
Lựa chọn điểm đầu tư mới thỏa mãn với những điều kiện về khoa học công nghệ, môi trường sinh thái và dịch vụ y tế an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Việc thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài từ Nhật Bản vào Việt Nam.
Và gia tăng sự đóng góp của các công ty đang hoạt động tại Việt Nam.
Ngoài ra, để các doanh nghiệp Nhật Bản tiếp tục mở rộng đầu tư vào khu vực.
Chúng tôi sẽ thực hiện hợp tác với các doanh nghiệp tiềm năng tại Việt Nam.
Cùng các đối tác sẽ phát triển, khai thác thị trường mới.
Từ đó xây dựng một hệ thống chuỗi cung ứng bền vững.
Trong số 58 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới tại Việt Nam.
Singapore là nhà đầu tư lớn nhất với 5,44 tỷ đô la Mỹ.
Tận dụng việc xáo trộn chuỗi cung ứng toàn cầu.
Việt Nam cùng các quốc gia Đông Nam Á như Indonesia, Malaysia, Thái Lan đang tăng tốc trải thảm.
Triển khai nhiều chiến lược thu hút vốn cụ thể và ưu đãi khủng nhằm thu hút nhà đầu tư nước ngoài.
Và sự cạnh tranh giữa các quốc gia trong khu vực được dự báo sẽ rất khốc liệt.
Để chủ động đón nhận dòng vốn FDI mới, tôi.
Đề nghị Chính phủ giao các bộ ban ngành phối hợp với VCCI.
Các địa phương và cộng đồng doanh nghiệp triển khai sớm một chiến dịch vận động xúc tiến đầu tư chiến lược ở cấp quốc gia.
Để tiếp cận trực tiếp với đại bản doanh của các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Các chuyên gia kinh tế quốc tế cho rằng.
Từ kết quả kiểm soát dịch bệnh vừa qua.
Việt Nam đã chứng tỏ những điểm sáng về thể chế chính trị, kinh tế và xã hội.
Đây là yếu tố quan trọng tạo nên môi trường đầu tư kinh doanh hấp dẫn.
Tuy nhiên, thay vì chờ nhà đầu tư đến rồi mới sàng lọc, thì việc chủ động tiếp cận và mời gọi các nhà đầu tư được cho là giải pháp cần thiết lúc này.
Theo nhiều chuyên gia, hiểu rõ nhu cầu của các nhà đầu tư chiến lược và tiềm năng sẽ là chìa khóa để kéo họ đến với Việt Nam.